Đột biến gen, những bệnh di truyền đơn gen thì sẽ có những kỹ thuật xét nghiệm nào?
Và chúng ta sẽ cùng tiếp tục cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Cho phép Ngọc Hương được hỏi bác sĩ Thông một cái câu hỏi.
Bởi vì với kinh nghiệm lâu năm trong lĩnh vực di truyền học.
Thì bác sĩ Thông có thể chia sẻ cho quý vị khán giả được biết nhiều hơn.
Về các bất thường di truyền gây ra dị tật bẩm sinh là gì?
Và thời điểm nào thì chị em phụ nữ nên tầm soát?
Và hiện là có những cái cách nào để tầm soát không ạ? Dạ.
Đối với những cái dị tật bẩm sinh á, là được định nghĩa là những cái dị tật.
Là những khiếm khuyết của em bé có sẵn khi mà em bé vừa mới sanh ra.
Thì với những cái khiếm khuyết này á, thì chúng ta có thể phát hiện.
Từ lúc mà mang thai và có thể phát hiện.
Từ lúc mà sau khi mang thai, sau khi mà sanh xong ra.
Thì các bác sĩ sẽ khám em bé và phát hiện ra.
Em bé có những cái dị tật bẩm sinh.
Thì những cái dị tật bẩm sinh có thể là rất là nhẹ.
Ví dụ như là tay dư một cái ngón.
Hoặc là mặt có một cái bớt ở trên mặt.
Hoặc là có sứt môi.
đến những cái dị tật bẩm sinh
Nặng nề, ví dụ như là dị tật ở não, dị tật ở tim.
Thì lúc này thì những cái dị tật bẩm sinh.
Thì có thể là có rất là nhiều nguyên nhân.
Ví dụ như là về gen di truyền, về yếu tố môi trường.
Trong lúc mang thai bà mẹ bị nhiễm trùng.
Ví dụ như là nhiễm Rubella hay nhiễm Zika.
Hoặc là do những cái vấn đề của chất độc.
Hoặc là dùng thuốc trong mang thai.
Thì trong những cái nguyên nhân đó.
Thì có thể là cái nguyên nhân về gen di truyền.
Thì nó chiếm khoảng 3% các dị tật bẩm sinh.
Khi mà em bé sanh ra.
Thì trong trong những cái gen đó.
Thì 1% đó là từ những cái bất thường về nhiễm sắc thể.
Còn lại là đến từ những cái bất thường.
Vi mất đoạn và vi lặp đoạn.
Và 1% còn lại là đến từ những bất thường về đơn gen.
Và để sàng lọc những cái trường hợp đó.
Thì chúng ta có thể nhìn thấy là.
Chúng ta có thể là tùy theo mỗi giai đoạn.
Chúng ta sẽ có những cái phương pháp sàng lọc khác nhau.
Nếu chúng ta đi ngược về.
Thì chúng ta thấy là nếu chúng ta sàng lọc.

Những cái thời điểm sau sanh.
Thì chúng ta sẽ có những cái sàng lọc máu, lấy máu gót chân.
Để kiểm tra xem em bé có những cái.
Bệnh lý về chuyển hóa hay không.
Kiểm tra về.
Khiếm thính của em bé.
Và kiểm tra về.
Cái bệnh lý tim mạch của em bé.
Nếu mà trong thời điểm mà trước sanh.
Thì chúng ta có thể nhìn thấy là.
Có hàng loạt các phương pháp để chúng ta phải sàng lọc.
Trước sinh, ví dụ như NIPT.
Ví dụ double test, triple test.
Làm siêu âm đi kiểm tra.
Những cái.
Những dị tật của thai. Và.
Điều quan trọng nữa là chúng ta có thể là.
Kiểm tra sàng lọc những cái bất thường.
Và sơ sinh những bất thường.
Trước khi sinh, trước khi mang thai.
Là những cái vấn đề quan trọng hơn.
Lúc đó là chúng ta sẽ chủ động.
Với cái việc mà.
Chúng ta sẽ tầm soát những cái dị tật.
Những cái bất thường về gen đó.
Dạ thưa bác.